Trong tuần qua tại Hà Nội. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Tối ngày 26 tháng 7, Thành đoàn Hà Nội tổ chức lễ thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố thuộc địa bàn phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã dự và trao quà cho các mẹ Việt Nam anh hùng.
Thay mặt Thành ủy Hà Nội, đồng chí Vương Đình Huệ đã thăm hỏi, động viên và trao tận tay những món quà ý nghĩa cho các mẹ Việt Nam anh hùng, các gia đình thương binh, bệnh binh và thân nhân các liệt sĩ.
Đây là dịp thủ đô Hà Nội thể hiện lòng biết ơn sâu sắc đối với các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc và bảo vệ Tổ quốc.
Các hoạt động thiết thực của tuổi trẻ thủ đô đã góp phần giáo dục cho thế hệ trẻ hôm nay nâng cao hiểu biết về truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Đền ơn đáp nghĩa tốt đẹp của dân tộc và giá trị của nền độc lập tự do hôm nay.
Từ đó tăng thêm sức mạnh để thế hệ trẻ hôm nay tiếp tục phấn đấu học tập, lao động, rèn luyện, xây dựng bảo vệ thủ đô và Tổ quốc xứng đáng với các thế hệ cha anh đi trước.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 của thành phố Hà Nội ngày 29 tháng 7, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã yêu cầu ngành y tế lấy mẫu test nhanh COVID-19 tất cả 21.000 người về từ Đà Nẵng.
Từ đó, nếu phát hiện ca nào dương tính sẽ đưa đi xét nghiệm khẳng định.
Tính đến nay, Hà Nội đã rà soát tổng cộng 21.000 người trở về từ Đà Nẵng, trong đó đã ghi nhận một trường hợp dương tính với COVID-19 là bệnh nhân 23 tuổi ở quận Nam Từ Liêm và một ca nghi nhiễm 76 tuổi ở quận Tây Hồ.
Tại cuộc họp, ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội CDC Hà Nội chuyển giao toàn bộ 80.000 mẫu xét nghiệm nhanh cho các quận huyện, xã phường để lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 21.000 trường hợp này và phải hoàn thành trong thứ Bảy tuần này.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các nhà thuốc có trách nhiệm thông tin với ngành y tế nếu phát hiện người dân có những triệu chứng liên quan đến bệnh COVID-19 đến mua thuốc, đồng thời đề nghị tạm dừng hoạt động các hội chợ, hội nghị xúc tiến cung cầu, lễ hội, quán bar trên địa bàn thành phố.
trước diễn biến mới của tình hình dịch covid mười chín nhận định hà nội có nguy cơ lây nhiễm covid mười chín

Khi Hà Nội có hàng chục nghìn người từ Đà Nẵng về, thành phố Hà Nội yêu cầu các cấp các ngành phải coi phòng chống dịch là nhiệm vụ cấp bách lúc này.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà để rà soát những người về từ Đà Nẵng là công việc được nhiều quận huyện tại Hà Nội thực hiện những ngày qua.
Nhờ vậy mà rất nhiều người dân trở về từ Đà Nẵng đã chủ động khai báo y tế và tự cách ly tại nhà.
Sơ bộ, Hà Nội đã rà soát hơn 21.000 người đi về từ Đà Nẵng.
Trong ngày hôm nay, Hà Nội đã ghi nhận một ca dương tính và một ca nghi nhiễm COVID-19, đều là những trường hợp đi về từ Đà Nẵng.
Nhận định nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng cao, tại buổi họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung yêu cầu các quận huyện mở rộng rà soát trường hợp đi về từ Đà Nẵng.
Đối với hơn 21.000 trường hợp đã thống kê, ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu phải được lấy mẫu test nhanh.
Dự báo diễn biến dịch của giai đoạn 3 sẽ phức tạp.
Mới đây, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội cũng đã có văn bản chỉ đạo 6 nhiệm vụ, yêu cầu các cấp, các ngành tập trung thực hiện ngay.
Đồng thời coi đây là nhiệm vụ quan trọng, cấp bách lúc này, cần đặc biệt cảnh giác, có biện pháp xử lý nhanh chóng và hiệu quả.
Tại cuộc họp giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội, Tổng công ty Vận tải Hà Nội Transerco cho biết đã tái khởi động các phương án phòng chống dịch COVID-19.
Trong thời gian này, Transerco sẽ cho phun khử khuẩn xe, yêu cầu nhân viên, lái xe đeo khẩu trang, trang bị nước sát khuẩn và các biện pháp phòng chống dịch khác.
Transerco cũng đã lập danh sách cán bộ nhân viên đi Đà Nẵng về trong thời gian qua để thực hiện các biện pháp phòng dịch theo hướng dẫn.
Do tác động của dịch COVID-19, lượng khách đi xe buýt 6 tháng đầu năm 2020 sụt giảm nghiêm trọng, sản lượng khách chỉ đạt khoảng 70% so với kế hoạch.
Các tuyến buýt không trợ giá là 86 và 68 hoạt động trở lại với mức độ hoạt động bằng khoảng 40 đến 50% so với thời điểm trước dịch.
Riêng tuyến xe buýt du lịch 2 tầng vẫn chưa thể hoạt động trở lại do khách du lịch quốc tế vẫn chưa được nhập cảnh vào Việt Nam.
Sáng 29 tháng 7 tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị gặp gỡ đối thoại giữa Hội Liên hiệp Thanh niên và Hội Người khuyết tật thành phố Hà Nội.
Năm 2020 nhằm chia sẻ những khó khăn cùng tìm ra định hướng xây dựng hoạt động của các câu lạc bộ thanh niên khuyết tật trên địa bàn.
Với mục đích tạo điều kiện giúp thanh niên khuyết tật trên địa bàn Hà Nội gặp gỡ, nắm bắt về công tác chăm lo, phát triển thanh niên nói chung và thanh niên khuyết tật nói riêng.
Tại hội nghị, nhiều báo cáo tham luận đã được trình bày, đa số các đại biểu thống nhất cho rằng thời gian qua, dù khó khăn.
Nhưng thanh niên khuyết tật Hà Nội đã có nhiều đóng góp cho sự phát triển kinh tế nói chung của thủ đô.
Tuy nhiên, cũng còn nhiều khó khăn, vướng mắc như thành viên chủ nhiệm các câu lạc bộ tham gia còn hạn chế, một số hội còn chưa chú trọng vào công tác đào tạo, kinh phí hoạt động còn hạn hẹp.
Các đại biểu cũng lắng nghe những nguyện vọng, kiến nghị của thanh niên khuyết tật nhằm kịp thời giải quyết những vướng mắc liên quan đến chính sách phát triển và công tác hỗ trợ hoạt động của câu lạc bộ thanh niên các cấp.
Qua đó, giúp Ban Thanh niên Hội Người Khuyết tật thành phố Hà Nội có những định hướng cụ thể nhằm nâng cao chất lượng hoạt động của hội trong thời gian tới.
Xác định phát triển dịch vụ logistics trong nông nghiệp sẽ giúp cho các sản phẩm nông sản nâng cao được giá trị tại Hà Nội.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội đã có công văn số 2131 đề xuất nhiệm vụ nâng cao năng lực cạnh tranh và thúc đẩy phát triển dịch vụ logistics.
Trong nông nghiệp giai đoạn 2021-2025. Cùng với các nhiệm vụ này, các doanh nghiệp, đơn vị tại Hà Nội đã chủ động đầu tư hạ tầng cho logistics nông sản.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Là một thành viên trong hệ thống bán lẻ của tập đoàn BRG, đơn vị này hiện đang quản lý và vận hành hơn 20 siêu thị, cửa hàng và hàng trăm điểm bán hàng trải dài khắp cả nước.
Mỗi năm đơn vị này phục vụ trên 10 triệu khách hàng đến mua sắm, trong đó Hà Nội là một trong những thị trường có lượng tiêu thụ lớn nhất.
Xác định logistics có vai trò vô cùng quan trọng trong việc đảm bảo kịp thời hàng hóa, đảm bảo chất lượng sản phẩm trong quá trình lưu thông đến tay người tiêu dùng.
Đặc biệt là cân đối chi phí trong quá trình vận hành, phân phối.
Ngay từ khi bắt đầu, đơn vị này đã có sự đầu tư kỹ lưỡng từ hệ thống kho trung tâm, kho trung chuyển đến các điểm bán hàng.
Mục đích của việc đầu tư vào các hệ thống này là nhằm giảm tối đa chi phí logistics và không để giá thành sản phẩm bị đội quá cao.
Dịch vụ về logistics hàng hóa nói chung cũng như là logistics đối với hàng hóa nông nghiệp hiện nay ở Việt Nam còn đang rất thiếu và chi phí giá thành là khá là cao.
Để phục vụ cho cái việc là hoạt động của hàng trăm điểm bán hàng thì bản thân công ty chúng tôi cũng đã có kế hoạch trong việc là đầu tư vào cái hệ thống logistics.
Trong đó có việc đầu tư vào kho trung tâm cũng như là những kho trung chuyển.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng phải đầu tư những hệ thống về vận chuyển từ kho trung tâm đến kho trung chuyển đến những cái điểm bán của chúng tôi.
Bên cạnh cái việc là chúng tôi tự đầu tư vận hành cái hệ thống logistics đó thì chúng tôi cũng rất là mong muốn là các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ logistics chuyên nghiệp có thể là sẽ hạ giá thành sản phẩm.
Và qua đó chúng tôi cũng sẽ sử dụng những cái dịch vụ bên ngoài về logistics, góp phần cho việc đảm bảo cái nguồn cung hàng hóa để phục vụ tốt hơn cái việc kinh doanh của các hệ thống siêu thị bán lẻ trong thời gian tới.
Theo chia sẻ của doanh nghiệp này, thì hệ thống các dịch vụ logistics có thể nói đang là một điểm yếu trong hệ thống lưu thông tại Việt Nam hiện nay, đặc biệt là đối với các sản phẩm nông nghiệp.
Bởi là một phần của quản trị chuỗi cung ứng bao gồm các việc như hoạch định, thực hiện, kiểm soát việc vận.
Chuyển, dự trữ hiệu quả hàng hóa, các dịch vụ logistics đang có mức chi phí chiếm tới 20, thậm chí là 25% giá thành sản phẩm.
Thế nhưng nếu không đầu tư vào hệ thống vận tải, dự trữ chuyên dụng cho các sản phẩm nông nghiệp, thì việc đảm bảo chất lượng sản phẩm cao nhất khi đến tay người tiêu dùng là điều không hề dễ dàng.
Nhưng việc di chuyển một chiều hàng ngày, nghĩa là chỉ đi xe trống đến nhận hàng về kho lưu trữ để sơ chế, phân loại, khiến cho chi phí vận chuyển cao, chưa kể các chi phí đóng gói, mặt bằng kho lưu trữ. Đây chỉ là một trong những cơ sở cung cấp hàng nông nghiệp cho chúng tôi. Ngoài ra chúng tôi còn đi lấy của rất nhiều tỉnh. Từ.